các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Qua xét xử, tòa án cho rằng đủ căn cứ kết luận nạn nhân đã bị bỏ quên trên xe từ 7 giờ 30 phút sáng cho đến hơn 16 giờ chiều ngày 6 tháng 8 năm 2019.
Vì vậy, cháu bé đã bị tử vong do suy hô hấp, sốc nhiệt trong không gian giới hạn.
Với Nguyễn Bích Quy, chủ tọa khẳng định bị cáo đã bỏ tập huấn đưa đón trẻ nhưng cũng được phổ biến lại việc kiểm tra không được bỏ quên học sinh trên xe.
Tuy vậy, bị cáo không thực hiện đúng nhiệm vụ và hành vi này phạm lỗi vô ý do cẩu thả.
Bị cáo Doãn Quý Phiến được thông báo tập huấn nhưng lại không có mặt.
Trong hôm xảy ra sự việc, bị cáo không kiểm tra xe sau khi trả học sinh, không vệ sinh xe và đã quá tin tưởng bị cáo Quy, dẫn tới nạn nhân bị tử vong.
Hành vi của bị cáo phạm lỗi vô ý do quá tự tin vào bị cáo Quy.
Các bị cáo Quy và Phiến không thực hiện đầy đủ nhiệm vụ của mình dù nhận thức rõ nếu để quên học sinh trên xe các em sẽ bị nguy hiểm tới tính mạng và thực tế là hậu quả đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra.
Với Nguyễn Thị Thủy.
Đã cam kết việc điểm danh thông báo học sinh vắng mặt không lý do cho phụ huynh.
Tuy nhiên, Thủy biết nạn nhân vắng không lý do nhưng đã không thông báo.
Nếu bị cáo này làm đúng trách nhiệm, hậu quả vụ án đã không xảy ra.
Đánh giá vai trò của các bị cáo, hội đồng xét xử cho rằng Nguyễn Bích Quy đã trực tiếp giám sát học sinh, giữ vai trò chính trong vụ việc và phải nhận án cao nhất.
Doãn Quý Phiến không thực hiện đầy đủ trách nhiệm khiến nạn nhân tử vong nhưng đã thành khẩn khai báo, nhận thức rõ sai phạm cho nên có thể giảm nhẹ hình phạt.
Tương tự, bị cáo Thủy có nhiều tình tiết giảm nhẹ như thành khẩn khai báo, phối hợp bồi thường cho nạn nhân và được gia đình bị hại đề nghị giảm hình phạt.
Từ nhận định trên, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt Nguyễn Bích Quy án 24 tháng tù, Doãn Quý Phiến nhận 15 tháng tù cùng về tội vô ý làm chết người.
Nguyễn Thị Thủy mười hai tháng tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Thủy cũng bị cấm đảm nhiệm nghề giáo viên một năm sau khi thi hành án.
Quá trình giải quyết vụ án, Trường Gateway và bị cáo Thủy đã bồi thường cho gia đình.
Cho đến nay gia đình đã đòi các bị cáo Phiến, Quy phải bồi thường 1 tỷ đồng nhưng không có giấy tờ hóa đơn cụ thể.
Tòa án cho rằng hai bị cáo làm thuê cho công ty Ngân Hà cho nên doanh nghiệp này phải bồi thường 240.
chín triệu đồng.
Công an thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên đã bắt giữ được nghi phạm La Đình Hợi, 37 tuổi, quê ở huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Và đây là đối tượng đã chém một phụ nữ trọng thương ngay trước mặt con nhỏ.
Đoạn video clip do người dân ghi lại vụ việc đã khiến cho dư luận vô cùng phẫn nộ.
Trước đó vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng ngày 13 tháng 1, một phụ nữ đi xe máy chở con nhỏ trên cầu sông Công.
Đoạn qua địa bàn phường Mỏ Chè, thành phố Sông Công thì bất ngờ bị một người đàn ông lạ mặt hành hung.
Do đối tượng rất hung hãn cho nên mặc dù có đông người dân chứng kiến vụ việc nhưng không ai dám ngăn cản.
Sau đó kẻ gây án đã phóng xe máy rời khỏi hiện trường bỏ trốn, còn nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu.
Được biết nạn nhân cùng làm công ty với đối tượng nhưng hiện nay đã nghỉ.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành lấy lời khai để điều tra làm rõ vụ án.
Một vụ việc chống người thi hành công vụ vừa xảy ra tại Thanh Hóa.
Khi phát hiện thấy cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng xe.
Trịnh Xuân Thu, chú tại huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã không chấp hành hiệu lệnh mà còn tăng ga.
Đâm thẳng vào xe của tổ công tác khiến một đồng chí cảnh sát giao thông bị thương nặng.
Trước đó vào sáng ngày 14 tháng 1, trong khi đang làm nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên quốc lộ 47.
Tổ tuần tra kiểm soát giao thông của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe mô tô vi phạm tốc độ nên đã ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra hành chính.
Tuy nhiên, đối tượng nam thanh niên này đã không chấp hành hiệu lệnh của tổ công tác.
Mà đột ngột tăng ga đâm thẳng vào xe của tổ công tác khiến đồng chí Đỗ Xuân Thanh bị thương nặng.
Tổ công tác lập tức khống chế bắt giữ đối tượng, đồng thời đưa đồng chí Thanh vào bệnh viện cấp cứu.
Đối tượng Thu đã bị bắt giữ và đang được điều trị vết thương xây sát nhẹ do bị ngã xe sau khi đâm vào tổ công tác.
Với hành vi hủy hoại tài sản, ba đối tượng là Phạm Thanh Nhân, Nguyễn Phước Thạnh.
Và Phan Hoài Ân cùng chú tại xã Hưng Thuận, huyện Trảng Bàng, vừa bị công an huyện Trảng Bàng tạm giữ hình sự.
Trước đó vào ngày 9 tháng 1, Nguyễn Văn Nước cùng với Phạm Thanh Nhân đã đến nhà ông Nguyễn Văn Ron.
Ở xã Đôn Thuận, huyện Trảng Bàng để gặp con trai ông Ron đòi số tiền nợ là 100 triệu đồng.
Nhưng không gặp được cho nên giữa hai bên đã có lời qua tiếng lại.
Sau đó nước Nhân bỏ đi về.
Khoảng 1 giờ đồng hồ sau, Nước đã điện thoại rủ theo Tuấn, Thành, Ân và Thạnh.
Cùng trở lại nhà ông Ron để tiếp tục đòi nợ.
Các đối tượng cầm theo hai con dao tự chế đến nhà ông Ron xông vào đập phá đe dọa.
Để tạo áp lực buộc gia đình ông Ron phải trả số tiền đã nợ.
Sau khi đập phá làm hư hỏng nhiều tài sản, các đối tượng cùng nhau bỏ đi.
Nhận được tin báo, công an huyện Trảng Bàng đã điều tra xác minh thu thập chứng cứ.
Cho đến ngày 12 tháng 1, tiến hành bắt giữ khẩn cấp ba đối tượng là Nhân, Thạnh, Ân.
Còn ba đối tượng liên quan khác gồm Nguyễn Văn Nước, Dương Văn Tuấn, Nguyễn Trí Thành.
Cùng chú tại xã Hưng Thuận, hiện đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Lực lượng công an đang tổ chức tìm và truy bắt các đối tượng.
Tại tỉnh Bình Phước, một đường dây đánh bạc dưới hình thức số đề khủng.
Cũng vừa bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước triệt phá.
Điều hành đường dây này là Vũ Thị Hương, trú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Chỉ trong vòng 5 ngày, bắt đầu từ ngày 8 cho đến ngày 12 tháng 1.
Đối tượng này đã nhận thầu đề với số tiền lên đến gần 6 tỷ đồng.
Hương bị bắt quả tang khi đang cùng các đối tượng khác tính toán số tiền ghi đề.
Và thầu đề qua tin nhắn Zalo, Facebook trên điện thoại di động.
Tại quán cà phê Thúy Nga, thành phố Đồng Xoài.
Ngoài 6 chiếc điện thoại di động, lực lượng công an thu giữ 3 xe mô tô 12 triệu đồng.
Và một số vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, Hương khai nhận bắt đầu ghi số đề từ tháng 6 năm 2000.
Qua các tin nhắn điện thoại và tin nhắn trên ứng dụng Zalo, Facebook.
Tổ chức đường dây này, Hương đã thuê Trịnh Minh Tiên.
Với số tiền công là 200.000 đồng một ngày.
Thời gian gần đây tại một số địa phương của tỉnh Yên Bái.
Rất nhiều đối tượng thường xuyên tụ tập để tổ chức đánh bạc.
Gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Các đối tượng thường xuyên kéo về các địa bàn nông thôn để tổ chức các tụ điểm đánh bạc.
Đồng thời rủ dê lôi kéo người dân tham gia.
Và sau những lần sát phạt thì nhiều gia đình đã trở nên trắng tay.
Trở thành con nợ của các đối tượng cho vay nặng lãi, bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Do đó đã gây ra nhiều bức xúc trong quần chúng nhân dân, mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau đây là phản ánh của phóng viên ANTV tại Yên Bái.
Đây là 31 đối tượng vừa bị công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái bắt quả tang.
Khi đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại thôn Nhược, xã Châu Quế Hạ, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Lực lượng chức năng đã thu giữ gần 40 triệu đồng.
Một bộ bát đĩa, bốn quân vị và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Em với Mười với Cường đi được khoảng 22 giờ 30 ở nhà đi, đi đến đấy được khoảng 22 giờ 45 phút.
Em mới Mười với Cường đứng xem một lúc thì thấy là rất là nhiều người đánh bạc ở đấy.
Thì anh ít, em xem được khoảng 5-7 phút thì anh ít, anh ấy hết tiền, anh ấy bảo em là sóc cái cho anh ấy.
Một lúc để anh ấy đi lấy tiền thì em sóc được một lúc thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Cũng trong thời gian này, Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã đấu tranh triệt phá hàng chục tụ điểm cờ bạc.
Với hàng trăm con bạc bị bắt, thu giữ hàng trăm triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật khác.
Theo tài liệu điều tra của cơ quan công an cho thấy.
Hầu hết các tụ điểm bị lực lượng công an triệt phá đều diễn ra tại các vùng nông thôn hẻo lánh.

với hàng trăm triệu đồng tiền bạc cùng nhiều tăng vật khác
trong thời gian này công an huyện văn yên tỉnh yên bái đã đấu tranh triệt phá hàng trăm triệu đồng tiền bạc cùng nhiều tăng vật khác
Thủ đoạn thứ hai nữa là cũng đẩy mạnh công tác tập trung nắm tình hình và đấu tranh triệt phá các tụ điểm trên để đảm bảo giữ vững tình hình an ninh trật tự.
Các đối tượng thường kéo đến các địa bàn nông thôn tổ chức các sới bạc và lôi kéo người dân địa phương tham gia.
Sau những lần sát phạt, nhiều gia đình trở nên trắng tay, trở thành con nợ của các đối tượng cho vay nặng lãi, bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Đây là một trong những nguyên nhân dẫn đến nạn trộm cắp vặt thường xuyên xảy ra ở các địa bàn nông thôn, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân, mất an ninh trật tự trên địa bàn.
nói những trường hợp mà cờ bạc mang tính chất chuyên nghiệp và tổng phạm có chuyên nghiệp thì chúng tôi sẽ kiên quyết có những biện pháp đấu tranh
Hệ lụy của nạn cờ bạc kéo theo việc cho vay nặng lãi, nợ nần gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Vì vậy, bên cạnh sự vào cuộc đấu tranh triệt xóa của lực lượng chức năng thì người dân cần nâng cao nhận thức.
Không để các đối tượng cờ bạc rủ dê lôi kéo tham gia, tránh tình trạng tiền mất tật mang.
Thông báo tìm chủ sở hữu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đang tiến hành giải quyết nguồn tin về tội phạm.
Theo phiếu chuyển tin báo về tội phạm của Cục Hải quan thành phố Hải Phòng.
Quá trình điều tra xác định, vào ngày 29 tháng 5 năm 2019, công ty trách nhiệm hữu hạn Lạc Lạc, mã số doanh nghiệp là 01.
Có địa chỉ tại tầng 3, số 3, đường Vũ Ngọc Phan, phường Láng Hạ, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Mở tờ khai hải quan số 102671334731 G11 tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Hải Phòng khu vực 1, Cục Hải quan thành phố Hải Phòng.
Hàng hóa theo khai báo là giày thể thao gồm 4 loại, nhãn hiệu Topper, hàng mới 100% xuất xứ Việt Nam.
Số lượng là 6.576 đôi, trị giá gần 79.670 usd.
Thông tin người xuất khẩu công ty Salmon Unibest Imports and Export tại Trung Quốc.
Toàn bộ số hàng hóa được đóng gói trong một container số SUDU 6695162 thuộc vận đơn số 5824305.
Kết quả kiểm tra thực tế hàng hóa xác định hàng hóa là giày thể thao gồm 4 loại nhãn hiệu Topper, số lượng 6.576 đôi.
Tem nhãn trên các bao bì và sản phẩm có ghi dòng chữ Made in Vietnam.
Đề nghị tổ chức cá nhân là chủ sở hữu hoặc có liên quan đến lô hàng nêu trên.
Liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Để làm việc. Địa chỉ số 3 Lê Đại Hành, phường Minh Khai, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng. Số điện thoại.
Trong thời hạn 2 tháng kể từ ngày đăng tin mà không có tổ chức cá nhân nào liên hệ làm việc.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra sẽ tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp sau đây biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn các thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Lương Thị Thu Hương sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại tổ 16.
Đường Khuyến Lương, phường Trần Phú, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Bùi Đăng Quang, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại số 18 ngõ 24.
Đường Kim Đồng, phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Hiền.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại 99/44 Đức Giang.
Phường Thượng Thanh, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng, cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới trước cánh mũi trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý quý vị.
Đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.